Dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành là một dự án lớn với số vốn cho riêng giai đoạn 1 đã lên tới 4,7 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp lại đề xuất chỉ định định thầu cho Tổng công ty Vận tải Hàng không ACV.
Đầu tư xây dựng sân bay này với lý do rút ngắn được một năm thời gian đầu tư và sẽ có thể khởi công vào năm hai nghìn hai mươi.
Và câu hỏi đặt ra ở đây là tại sao không đấu thầu công khai dự án này và việc giao cho ACV đầu tư xây dựng dự án liệu có phải là một tính toán mạo hiểm?
Trình bày trong buổi thảo luận tổ ở Quốc hội mới đây, Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể nêu quan điểm nếu chỉ định ACV đầu tư sân bay Long Thành.
Các điều kiện tài chính, điều kiện vay vốn với ACV hết sức thuận lợi và thủ tục sẽ nhanh hơn mở thầu đáng kể.
Trong khi đó, một số chuyên gia của Bộ Giao thông Vận tải cho rằng chỉ định thầu có thể giảm thiểu những rủi ro.
Về tiến độ, đội vốn mà một số dự án đấu thầu gần đây gặp phải.
Tuy nhiên, trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, nhiều chuyên gia cho rằng chỉ định thầu một dự án quan trọng như sân bay Long Thành.
Là điều không nên bởi sẽ làm triệt tiêu tính minh bạch ngay từ đầu.
Tôi cho rằng đấy là cách giải thích thôi, nhưng có lẽ là giải thích ngược.
Về nguyên tắc là chúng ta phải kiểm soát cái quá trình đấu thầu, thực sự chọn được cái nhà thầu đúng thì chắc chắn là giá nó hợp lý nhất.
Chắc chắn tiến độ rồi chất lượng nó đảm bảo nhất.
Còn cái chỉ định thì thực ra là với niềm tin thôi, chứ còn không có cái cơ chế ràng buộc như là cái cách đấu thầu.
Cái thứ nhất là nó không khách quan, phải không ạ?
Vì rõ ràng là anh với tôi chưa chắc ai hơn ai, mà anh đã khẳng định là anh hơn tôi rồi.
Thì cái đó là vấn đề là áp đặt như thế là không hợp lý.
Cái thứ hai, chúng ta sẽ không chọn được nhà thầu giỏi, giỏi thực sự như tôi vừa nói đấy.
Các cái năng lực về tài chính, năng lực thiết bị, năng lực công nghệ, năng lực tổ chức, năng lực quản lý, vân vân.
Thì những cái đó là nhiều nhà thầu tư nhân người ta rất là giỏi và thực tế đã chứng minh rồi.
Và cái thứ ba nữa sẽ đưa đến vấn đề là dễ dẫn đến vấn đề xin cho, vấn đề lợi ích nhóm, vấn đề chống lưng.
Nhiều ý kiến khác cho rằng chỉ định thầu với ACV dù có nguồn lực dư thừa khoảng 1 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng vẫn là quá nhỏ bé so với nhu cầu của sân bay Long Thành.
ACV này chúng ta biết rằng mặc dù có một cái nguồn vốn dư thừa hiện nay.
Vào khoảng trên 23.000 tỷ theo tôi biết được.
Thì trên 1 tỷ đô không có nghĩa lý gì so với các tập đoàn kinh tế tư nhân hiện nay.
Và đặc biệt trong bối cảnh hiện nay thì các quản lý hoạt động của các doanh nghiệp nhà nước còn rất kém so với tập đoàn kinh tế tư nhân.
Cho nên với cái chủ trương, với quan điểm của Đảng và Nhà nước ta.
Coi kinh tế tư nhân là động lực và chúng ta phải bình đẳng trước pháp luật tất cả mọi thành phần kinh tế.
Với cá nhân tôi thì đồng thời tuân thủ cái luật đầu tư công thì chúng ta hãy nên tổ chức đấu thầu.
Phương án chỉ định thầu sân bay Long Thành đã được trình Quốc hội.
Từ ngày 24 tháng 10 và trong buổi sáng nay 12 tháng 11.
Quốc hội tập trung thảo luận về phương án xây dựng sân bay này với điểm mấu chốt là có hay không giao cho ACV đầu tư theo hình thức chỉ định thầu.